Khuyến khích và hỗ trợ cho sinh viên tham gia nghiên cứu khoa học là mục tiêu hướng đến của nhiều cơ sở giáo dục trong thời gian vừa qua.
Việc này không chỉ góp phần nâng cao chất lượng đào tạo ở các cơ sở giáo dục đại học trên địa bàn.
Mà còn mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho sự phát triển của đời sống xã hội và đất nước.
Ghi nhận vấn đề này tại tỉnh Khánh Hòa.
Đây là buổi trình diễn của các robot dùng trong công việc phòng chống dịch COVID-19 vừa qua của nhóm sinh viên trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Sau khi nghiên cứu chế tạo thành công, các sản phẩm này đã được sử dụng tại các trung tâm cách ly dịch tập trung.
và một số cơ quan đơn vị nhằm hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín của Việt Nam.
Từ những sản phẩm như thế mới thấy kết quả của nghiên cứu khoa học trong sinh viên không đòi hỏi phải quá cao siêu.
Có tầm vóc mà chỉ cần phục vụ được cho bài toán thực tiễn của xã hội.
Nhà trường cũng có rất nhiều chính sách để thu hút được các nguồn quỹ phát triển khoa học công nghệ của quốc gia.
Của quốc tế và kể cả của doanh nghiệp.
Và dưới sự hướng dẫn của giảng viên thì các em sinh viên có rất nhiều cơ hội để trải nghiệm trên những cái dự án thực tiễn đó.
Để làm ra những sản phẩm khoa học công nghệ phục vụ cho các bài toán thực tiễn của xã hội.
Hoạt động nghiên cứu khoa học mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho sự phát triển của đời sống xã hội và đất nước.
Để hoạt động này của sinh viên ngày càng hiệu quả và thiết thực.
Thì các cơ sở giáo dục đại học cần có những chính sách hỗ trợ, khuyến khích giảng viên.
Hướng dẫn sinh viên trong việc nghiên cứu khoa học.
Huy động các nguồn lực của xã hội, doanh nghiệp để tạo sân chơi khoa học cho sinh viên.
Tạo môi trường cho sinh viên được sáng tạo, tư duy trong nghiên cứu khoa học và học tập.